Những năm qua, Ngân hàng Chính sách huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đã giải ngân các chương trình tín dụng ưu đãi nhằm đáp ứng kịp thời nhu cầu vốn sản xuất cho người nghèo và các đối tượng chính sách khác trên địa bàn.
Từ nguồn vốn này, nhiều hộ đã đầu tư vào chăn nuôi, trồng trọt có hiệu quả, tạo việc làm và thu nhập ổn định, từng bước vươn lên thoát nghèo.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trước đây gia đình ông Cao Xuân Chưa là một trong những hộ nghèo của xã.
Nhờ nguồn vốn hỗ trợ của Ngân hàng Chính sách huyện Minh Hóa, ông đã đầu tư chăn nuôi bò.
Đến nay gia đình ông đã thoát nghèo và dần ổn định kinh tế.
từ nguồn vốn vai ngân hàng chính sách xã hội nhiều hộ nghèo hộ gia đình chính sách có thêm động lực để phát triển kinh tế
nhiều hộ ở quảng bình nhiều hộ ở quảng bình nhiều hộ ở quảng bình
Nhiều hộ nghèo, hộ gia đình chính sách có thêm động lực để phát triển kinh tế. Nhiều hộ.